Từ khi đưa vào giảng dạy, các bộ sách giáo khoa lớp 1 đã nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Điều này khiến cho các nhà quản lý giáo dục, đội ngũ giáo viên và phụ huynh không khỏi băn khoăn, lo lắng.
Trong đó có bộ sách Cánh Diều.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số trường tiểu học của tỉnh Phú Yên.
Năm học 2020-2021, tỉnh Phú Yên có 61 trường tiểu học chọn bộ sách giáo khoa Cánh Diều.
Theo các nhà quản lý giáo dục cũng như người trực tiếp tham gia giảng dạy.
Ngoài các mặt mạnh, bộ sách này cũng còn một số hạn chế nhất định cần chỉnh sửa.
Nhất là có nhiều từ mang tính phương ngữ, ngữ điệu khó hiểu.
Thì kích thích cái thị giác của các em học sinh rất là nhiều, tại vì từ mầm non chuyển sang tiểu học là sang lớp 1 là một cái bước ngoặt, thì các em hình ảnh đập vào mắt các em thì kích thích các em, thì các em sẽ gây hứng thú các em hơn. Một số từ mà các thầy soạn trong sách đó thì nó mang tính phương ngữ nhiều hơn, nó không mang tính phổ quát cho cả nước. Vì vậy là tôi đề nghị là nên thay lại những từ đó. Trước việc sách giáo khoa tiếng Việt có nhiều từ ngữ mang tính phương ngữ, ngữ điệu khó hiểu.
Giáo viên đã chủ động bổ sung từ mới, giải thích rõ cho học sinh bằng từ phổ thông. Mỗi ngày là.
Học hai âm hoặc là hai cái vần hoặc là hai cái âm. Toàn bộ là mình chỉ học hai âm mới, hai vần mới thôi.
Còn những cái sách kia là học có ngày học tới 3.
Âm, ba vần mới, mà trẻ con thì học một ngày ba âm ba vần mới rất là khó tiếp thu.
Ngoài việc điều chỉnh cách dạy học, thầy cô giáo được khuyến khích tận dụng tối đa các tiết thực hành ôn tập.
Để hỗ trợ hướng dẫn học sinh.
Đơn cử môn tiếng Việt, giáo viên có thể điều chỉnh giảm yêu cầu cần đạt ở một số kỹ năng trong thời gian đầu năm học.
Thầy cô giáo phải ghi nhận sự tiến bộ của học sinh dù là nhỏ nhất.
Tuyệt đối không chê bai phê bình các em còn yếu.
Chúng tôi cũng có cái chỉ đạo quán triệt cho các thầy cô giáo, cán bộ.
Của các trường tiểu học là chúng ta trong quá trình chúng ta có phát hiện những cái nội dung mà chưa phù hợp.
Cũng như là không mang tính giáo dục thì chúng ta có những cái góp ý xây dựng hết sức tích cực.
Năm học 2021-2022, tỉnh Phú Yên sẽ lựa chọn sách giáo khoa theo quy định mới của Thông tư 25 năm 2000.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lúc đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh sẽ thành lập hội đồng thẩm định cấp tỉnh.
Và các hội đồng thẩm định theo từng bộ môn học để chọn sách giáo khoa lớp 1, lớp 2 và lớp 6.
Chứ các trường không tự lựa chọn sách như hiện nay.